Sáng nay, hội nghị lần thứ 10 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Được sự phân công của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị, Trung ương sẽ bàn thảo về đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Trung ương sẽ thảo luận cho ý kiến về đề cương báo cáo chính trị.
Đề cương báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 bổ sung phát triển.
Đề cương báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011.
2020, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030.
và báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Mười sáu hai nghìn hai mươi, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021 2025.
Đề cương báo cáo tổng thể công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Trung ương cũng sẽ thảo luận cho ý kiến về việc tổng kết thực hiện chỉ thị 36 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và dự thảo chỉ thị của Bộ Chính trị khóa 12 về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Hội nghị sẽ xem xét, cho ý kiến về báo cáo các công việc quan trọng của Bộ Chính trị.
Đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 9 đến Hội nghị Trung ương 10.
Báo cáo công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng năm hai nghìn mười tám.
Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Và các đại biểu tham dự hội nghị, đồng thời gợi mở, nêu rõ một số vấn đề cần quan tâm thảo luận, cho ý kiến.
Thời gian qua, thực hiện quyết định của Hội nghị Trung ương 8.
Khóa 12, tiểu ban văn kiện, tiểu ban kinh tế xã hội, tiểu ban điều lệ đảng.
Đã khẩn trương chuẩn bị dự thảo đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Để xin ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị tiếp tục hoàn thiện, trình Trung ương xem xét, cho ý kiến tại hội nghị này.
Tuy mới là dự thảo đề cương sơ bộ, nhưng đây là bước khởi đầu rất quan trọng.
Định hướng cho việc chuẩn bị có chất lượng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương dành thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng các tài liệu.
Thảo luận, cho ý kiến đối với các đề xuất cụ thể nêu trong các tờ trình và dự thảo đề cương báo cáo.
Trước hết là về vấn đề chủ đề, tư tưởng chỉ đạo, tiêu đề của báo cáo chính trị, kết cấu và những nội dung lớn của đề cương các báo cáo.
Đặc biệt là những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra thời gian qua cần được tập trung nghiên cứu, làm rõ trong quá trình xây dựng các văn kiện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị phát huy trí tuệ.
Tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án và xem xét, quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau phiên khai mạc, Trung ương tiến hành thảo luận tại tổ. Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày 18 tháng 5 năm 2019.